Chiều ngày 28 tháng 12, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh cho biết đã khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với Trần Minh Tuấn, sinh năm 1990.
Tên gọi khác là Tommy, ngụ tại huyện Nhà Bè.
Đây là đối tượng đã cấu kết thông qua sàn giao dịch tiền ảo buyoption.org.
Để chiếm đoạt tiền của hàng trăm người ở nhiều tỉnh thành khác.
Theo đó, từ thông tin tố cáo của nhiều bị hại.
Ban giám đốc công an tp hcm để chỉ đạo phòng cảnh sát hình sự.
Tiến hành nghiên cứu đánh giá về hoạt động của sàn giao dịch tiền ảo buyoption.org.
Trần Minh Tuấn được xác định câu kết với đối tượng tên Ly.
hiện đang ở nước ngoài để phát triển sàn giao dịch tiền ảo này.
Tuấn sau đó lôi kéo Vương Quốc Nhã, sinh năm 1991, ngụ quận 6, thành phố Hồ Chí Minh.
Phạm Anh Trí, sinh năm 1983, ngụ quận 7 và nhiều đối tượng khác.
Để làm đại lý theo từng cấp, cùng phát triển hệ thống đọc lệnh giao dịch.
Trên sàn buyoption.org cho các nhà đầu tư, rồi chia tỷ lệ phần trăm hoa hồng.
Theo dạng đa cấp.
Nhà đầu tư được tạo tài khoản, quy đổi tiền Việt thành tiền điện tử USDT.
Nạp vào ví của sàn để tham gia giao dịch.
Một USDT tương đương 1 đô la Mỹ. Tất cả đều nằm trong hệ thống admin tổng.
Do đối tượng Ly Quán Trị điều tiết.
Nhóm này còn tự đưa ra các gói bảo hiểm trên sàn để dụ dỗ nhà đầu tư.
Bằng cách cho họ từ hòa vốn đến lời chứ không thua lỗ.
Từ đó lôi kéo được hàng trăm người tham gia.
Đến tháng 9 năm 2021, các đối tượng đã khóa sàn.
Khiến nhà đầu tư không thể đăng nhập giao dịch rút tiền.
Công an xác định có trên 150 người tố cáo Trần Minh Tuấn và đồng bọn.
Với số tiền chiếm đoạt bước đầu khoảng 23 tỷ đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra đã khởi tố bắt tạm giam Tuấn.
Về tội sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử.
Thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Công an tp hcm đang tiếp tục phối hợp với đơn vị nghiệp vụ.
Xác minh truy bắt các đối tượng liên quan để xử lý theo quy định của pháp luật.